Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 1, Bộ Công an đã công bố kết quả 15 ngày đầu ra quân.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Chỉ trong vòng 15 ngày, từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 12, toàn lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tiếp tục đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm.
Trong đó có hơn 36.000 tài xế vi phạm bị xử lý.
Với phương châm xử lý quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Năm 2023 đã giảm hơn 1.900 người chết vì tai nạn giao thông.
Trong đó tai nạn có nguyên nhân do người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia.
Đã giảm rõ rệt ở cả ba tiêu chí.
Đây là mức giảm rất ấn tượng, đồng thời là cơ sở cho quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe.
Trên lĩnh vực đấu tranh với tội phạm hình sự, công an cả nước đã điều tra khám phá.
Vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt giữ xử lý hơn 3.500 đối tượng, trong đó khẩn trương điều tra khám phá nhanh.
Bắt giữ các đối tượng gây ra các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Đấu tranh với tín dụng đen, lực lượng chức năng khởi tố bắt 103 vụ.
Đối tượng, cao hơn 543% về số vụ so với 15 ngày trước cao điểm.
Triệt phá 38 cơ sở hoạt động tín dụng đen.
Cũng trong 15 ngày đầu cao điểm, công an trên cả nước đã phát hiện xử lý 189 vụ.
Tám đối tượng mua bán vận chuyển tàng trữ, sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Thu giữ 167 khẩu súng, hơn 20 viên đạn và hàng nghìn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ các loại.
Lực lượng chức năng còn phát hiện gần 600 vụ, 875 đối tượng sản xuất mua bán vận chuyển.
Tàng trữ pháo trái phép, thu giữ hơn.